Thưa quý vị, vào hồi khoảng 4 giờ sáng nay ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 112,7 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía tây bắc của quần đảo Trường Sa, cách đất liền các tỉnh từ Bình Định, Ninh Thuận khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong khoảng 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ sáng ngày 31 tháng 10, vị trí tâm vùng áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp nhiệt đới trên khu vực Campuchia.
Để chủ động ứng phó với bão số 5, các tỉnh khu vực Nam Trung Bộ đã theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tăng cường thông tin đến người dân để chủ động phòng tránh.
Không để xảy ra tình trạng các cơ quan đơn vị lơ là, người dân chủ quan, khẩn trương giả soát kiểm đếm các phương tiện tàu thuyền, thông tin kịp thời.
Kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền neo đậu tránh trú bão an toàn, kiểm tra những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt, chủ động phương án sơ tán người và tài sản đến nơi an toàn, chủ động chuẩn bị lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Tại những khu vực trọng điểm, sung yếu, chuẩn bị phương án cứu trợ, phòng dịch bệnh tại vùng ngập lụt, hướng dẫn người dân gia cố chằng chống nhà cửa, cơ sở sản xuất đảm bảo an toàn khi bão đổ bộ.
Đối với các đơn vị quản lý hồ chứa thủy lợi, thủy điện trên địa bàn tỉnh, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, thường xuyên theo dõi diễn biến của mưa lũ để chủ động vận hành, tích nước hợp lý, đảm bảo an toàn công trình, không để xảy ra lũ nhân tạo do xả lũ, gây thiệt hại cho vùng hạ du.
Ngành giáo dục cho học sinh, sinh viên nghỉ học trong các ngày 30 đến 31 tháng 10.

Song, tỉnh Đắk Nông đã tạm giữ 5 đối tượng có liên quan tới vụ đầu độc hơn 1.000 cây thông trên 30 năm tuổi dọc đường Hồ Chí Minh.
Năm đối tượng bị bắt gồm Huỳnh Bình sinh năm 1980, Nguyễn Đình Thân sinh năm 1988, Phan Công Dụng sinh năm 1990, Lê Mạnh Hùng sinh năm 1984 và Phan Văn Đồng sinh năm 1990.
Cùng chú tại xã Nâm Nật Giang, huyện Đắk Song, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song bắt giữ để điều tra, làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Các đối tượng khai nhận đã dùng khoan tạo các lỗ nhỏ trên thân cây rồi đổ thuốc diệt cỏ vào để cây bị nhiễm thuốc, héo úa rồi chết từ từ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã thực hiện hành vi hủy hoại rừng thông chủ yếu là vào ban đêm.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Đàm Văn Huy, sinh năm 1985, trú tại huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi.
Trộm cắp tài sản. Trước đó do cần tiền tiêu xài nên Đàm Văn Huy đã nảy sinh ý định đến thành phố Quy Nhơn để trộm cắp xe máy.
Huy đã chuẩn bị một đoạn phá khóa rồi bắt xe khách từ tỉnh Bình Dương đến thành phố Quy Nhơn.
Khi đến khu vực phường Hải Cảng, Huy phát hiện chiếc xe máy mang biển kiểm soát 77L2 05714 dựng trên vỉa hè nhưng không có người trông coi.
Đối tượng này đã sử dụng đoạn phá khóa và lấy trộm chiếc xe máy.
Đến chiều cùng ngày, Đàm Văn Huy bị công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ.
Khi đang trên đường mang tài sản đi tiêu thụ. Đàm Văn Huy đã từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành trên lĩnh vực y tế của tỉnh Trà Vinh vừa tiến hành kiểm tra một kho chứa mỹ phẩm của Trương Giới Phát Minh.
Trú tại ấp Long Bình B, phường 4, thành phố Trà Vinh và phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Cụ thể là qua kiểm tra tại kho hàng, lực lượng chức năng đã phát hiện 39 sản phẩm.
CO2 trên nhãn hiệu ghi nguồn gốc xuất xứ, không ghi nguồn gốc xuất xứ, 3 lọ mỹ phẩm kem trắng da Poly, 4 lọ hoa đô massage mặt chưa có công bố sản phẩm mỹ phẩm, một lọ body white, 2 lọ kem chống nắng Nim đã hết hạn sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Minh thừa nhận lỗi vi phạm, đồng thời cam kết sẽ khắc phục và thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Được biết, cơ sở có địa chỉ ở phường 6 thành phố Trà Vinh, chuyên nhập các hàng mỹ phẩm ở thành phố Hồ Chí Minh về để bán sỉ và lẻ cho khách hàng.
Trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm đối với chủ cơ sở và niêm phong số mỹ phẩm nêu trên để xử lý theo quy định.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.